Trong nghề báo, người ta vẫn quan niệm rằng giá trị của một tác phẩm báo chí phải được đo bằng những tác động của nó tới xã hội, cũng như là định hướng, giải quyết các vấn đề nóng và làm những điều hữu ích cho cộng đồng.
Với nhà báo Đỗ Doãn Hoàng, trong cuộc hành trình vạn dặm 25 năm làm nghề của mình chính là những tháng ngày miệt mài đi tìm các giá trị tốt đẹp đó.
Búi thông thơ dại, Ở lại với ngàn sao và Trong tận cùng hang ổ là ba tác phẩm đại diện cho ba lối tư duy, cảm xúc, lao động sáng tạo của nhà báo Đỗ Doãn Hoàng vừa được giới thiệu trong buổi ra mắt sách ngày 6 tháng 5 tại Hà Nội, nhằm tái hiện hành trình vạn dặm của anh từ xóm Búi Thông trên núi Ba Vì, từ làng cổ Đường Lâm bước ra thế giới với bao nhiệt huyết.
Hành trình vạn dặm của tôi thì không phải là tôi chỉ đi lang thang, tôi viết lại là du ký.
Mà vạn dặm của tôi trong điều tra về các vấn đề cuộc sống, vạn dặm của tôi từ tuổi thơ cho đến tuổi 44, vạn dặm của tôi từ đây đến tận châu Phi, đến tận châu Âu, đến tận Scandinavia, và vạn dặm của tôi trong những hang ổ mà từ nhà tôi đến hang ổ đấy nó chỉ có 1 km nhưng điều tra đến 10 năm không ra.
Cái hành trình đấy không phải là hành trình bằng đường đất, bằng dặm, bằng km, mà hành trình đấy có thể một cái hành trình trong tâm tưởng, trong thay đổi nhận thức, trong một cái chí khí sống, trong một cái khát vọng cống hiến cho cộng đồng.
Nếu Búi Thông Thơ Dại là một cuốn truyện dài mang tinh thần tự truyện, thấm đẫm những kỷ niệm sống động chân thực về tuổi thơ trên xóm núi nghèo, thì Ở lại với ngàn sao lại là cuốn du ký ghi lại những cảm xúc mạnh mẽ và run rẩy của tác giả khi đặt chân tới nhiều vùng đất trên khắp thế giới.
Và cuối cùng, trong tận cùng hang ổ là cuốn sách đại diện cho một mảng tư duy, lao động nghề nghiệp mà nhà báo Đỗ Doãn Hoàng tâm huyết nhất trong suốt cuộc đời làm báo của mình.
Tôi đánh giá cao, rất là cao. Thứ nhất về cái hàm lượng thông tin, thứ hai là về những cái kết cấu và bố cục của một tác phẩm.
Thứ ba nữa là cái khả năng tác nghiệp, chọn tài liệu và điều tra thông tin.
Thì tất cả những cái gì thuộc về cái này thuộc về nghề nghiệp báo chí thì tôi thấy là nó rất hữu ích, đặc biệt cho những ai muốn theo nghề báo.
Cuốn sách tập hợp những bài, những vệt bài điều tra.
Dài kỳ trên các báo đã từng gây chấn động dư luận.
Cũng trong khuôn khổ buổi tọa đàm ra mắt sách, khán giả được gặp gỡ và lắng nghe rất nhiều những câu chuyện cảm động của chính các nhân vật bước ra từ những trang viết.
Có lẽ đó cũng là hành trình chân thực nhất, ý nghĩa nhất mà nhà báo Đỗ Doãn Hoàng đã và đang làm trong cuộc đời viết báo của mình.